Cơ quan chức năng huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa tổ chức tiêu hủy số gia cầm và nội tạng động vật vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trước đó, ngày 6 tháng 4, trạm cảnh sát giao thông huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 29B14638 do ông Nguyễn Thế Hiếu điều khiển.
Trên xe chứa 5.200 con gà giống, lái xe không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc xuất xứ và giấy kiểm dịch đối với số gia cầm trên.
Tiếp đó, khoảng 0 giờ 55 phút ngày 9 tháng 4, trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 29H 08053 do ông Phan Văn Chí Em điều khiển.
Thu giữ trên xe gần 450 kg nội tạng động vật không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Ngày 9 tháng 4, trạm Cảnh sát Giao thông Diễn Châu đã lập biên bản bàn giao cho trạm chăn nuôi và thú y huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An tiêu hủy theo quy định.